Tin áp thấp nhiệt đới gần bờ. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 150 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 6 đến 18 giờ tiếp theo, tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau có khả năng mạnh lên thành bão, khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng biển từ Thanh Hóa đến Quảng Nam có gió mạnh dần lên cấp 6, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Nguy cơ nước kết hợp với thủy triều cao gây ngập lụt vùng ven biển khu vực Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Dự báo mưa lớn trên đất liền sẽ xảy ra ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Riêng Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị 200 đến 300 mm.
Khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái và Nam Sơn La có mưa vừa mưa to từ 70 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Từ đêm 9 tháng 10, lũ trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ lên nhanh.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có khả năng lên mức báo động 2.
Báo động 3, các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Thừa Thiên Huế lên mức.
Báo động 1 và trên báo động 1. Các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi dưới mức báo động 1.